Nhằm giúp các hộ người chăn nuôi hạn chế phần nào thiệt hại.
Thành phố Hải Phòng đã ban hành quyết định số 17 quy định mức hỗ trợ cho người chăn nuôi.
Có lợn mắc bệnh dịch tả lợn châu Phi buộc phải tiêu hủy trên địa bàn thành phố.
Theo đó, đối với lợn con, lợn thịt các loại, lợn hơi, hỗ trợ bằng 80% giá thị trường.
Tại thời điểm buộc phải tiêu hủy. Đối với lợn nái, lợn đực giống đang khai thác.
Hỗ trợ bằng 1,5 lần so với mức hỗ trợ đối với lợn con, lợn thịt các loại, lợn hơi.
Tại thời điểm buộc phải tiêu hủy. Các trường hợp đã được thanh toán hỗ trợ.
Theo quyết định số 9 ngày 18 tháng 3 năm 2019 của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Thì không phải tính lại mức hỗ trợ theo quyết định này. Tất cả các trường hợp.
Chưa được thanh toán hỗ trợ thì thực hiện theo mức hỗ trợ quy định trong quyết định 17.
Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng giao các quận huyện, các đơn vị chức năng.
Tổ chức khảo sát, giám sát, tổng hợp tính toán giá thị trường theo quy định.
Để hỗ trợ kịp thời cho người chăn nuôi.